hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đây cũng là nguyên nhân chính dẫn đến việc cho đến tận bây giờ.
Vẫn còn những người dân chấp nhận cuộc sống đầy bất trắc bên trong dự án này.
Vì cho rằng nhà của họ không thuộc trường hợp thu hồi đất vì lợi ích công cộng.
Mà mục đích là kinh doanh bất động sản.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình. Đường Trần Phú nằm sát biển là một trong những con.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi
Sau đó thì tôi cho rằng cái cách làm của Ủy ban nhân dân tỉnh là chưa phù hợp với pháp luật.
Là nói chung không chống đối gì hết.
Là nếu mà người ta đã đi hết thì gia đình em vẫn đi.
Nhưng mà rất bức xúc là vì sao cái giá đất.
Lấy đất là đất đô thị mà bồi thường gia đình em rất là thấp.
Bèo cực kỳ không thể tưởng tượng nổi.
Mà đồng thời đất lại số đất không đúng thực tế nữa.
Cũng khi mà đưa xuống Sở Tài nguyên, Tài nguyên xuống đo là cũng đúng.
Nhưng mà về đây lại là khi về tới đây thì.
Bên phường nó đưa ra là xuống đo là sai.
Mà cứ vài ngày là cứ dạng như giải quyết không giải quyết mà cứ làm cho hồi.
Được biết, giá đền bù cho người dân ở đây dao động đến 3 triệu.
400.000 đồng một mét vuông.
Như ngôi nhà này thì có cần được thông báo đền bù?
3 triệu 400 nghìn đồng một mét vuông.
Có phần chỉ được mấy trăm ngàn đồng một mét vuông.
Trong khi đó, đất liền kề.
Biệt thự dự án này đang được giao bán khá nhiều trên mạng.
Có giá dao động từ 80 triệu đến 120 triệu đồng một mét vuông.
Còn trước đó, thực tế công ty cổ phần Sông Đà Nha Trang.
Đã bán gần hết các lô trong dự án.
với giá từ 30 đến 40 triệu đồng một mét vuông.
dưới hình thức góp vốn đầu tư.
Một cách lách luật khi dự án chưa đủ điều kiện bán.
Mình xử phạt hai lần.
Phạt ổng một cái lần ổng không mặc đồ.
Thứ nhất, cái thứ hai nữa là.
Ổng huy động.
Vốn họ mua bán họ thực hiện.
Chưa đủ điều kiện.
Nghĩa là cái dự án anh phải mua muốn mua bán.
Là anh có.
Nếu trường hợp công trình yêu cầu phải có giấy phép.
Lách bán hết rồi, bán hết lâu rồi đâu.
Giai đoạn đầu của dự án cồn Tân Lập.
Thì công ty có.
Có huy động góp vốn với một số khách hàng.
Thì sau đó thì có.
Bị Sở Xây dựng.
Thì công ty cũng đã.
Hoàn thành nghĩa vụ tài chính về cái xử phạt đó.
Còn với việc phân lô bán nền.
Có cái việc.
Xử phạt đó thì công ty.
Đã hoàn thành nghĩa vụ tài chính của toàn bộ.
Dự án cồn Tân Lập.
Đặc biệt là các lô liền kề biệt thự mà đã nhận tiền góp vốn của khách hàng.
Đến thời điểm này thì.
Với liền kề biệt thự thì công ty đã nhận góp vốn.
Chắc cũng phải đến khoảng 90% của dự án.
Tỷ lệ góp vốn thì có thể là 30% của hợp đồng lô đất đó.
Không chỉ lách luật, phân lô bán nền trái quy định để huy động vốn.
Chủ đầu tư sông đà Nha Trang.
Còn thực hiện chuyển nhượng một số phần của dự án khu dân cư Cồn Tân Lập.
Cho các đơn vị khác.
Chuyển nhượng cho Mường Thanh xây dựng tổ hợp khách sạn và căn hộ chung cư.
Một phần phía ngoài mặt đường Trần Phú đã chuyển nhượng cho một doanh nghiệp khác.
Để xây dựng khu căn hộ dịch vụ.
Phần mặt hướng ra sông Cái này.
Cũng đã được chuyển nhượng cho một doanh nghiệp.
Dự kiến sẽ xây dựng 3 tòa chung cư.
Vấn đề này hiện chưa có kết luận đúng sai.
Thì có một cái là cái việc chuyển nhượng ba cái tòa H1, H2, H3. Không, cái đó.
hạt một hai ba
Anh xin không.
giải quyết giải quyết tức là giải quyết theo gì ạ
Tục ba cái H1, 2, H3, H1, 2, H3 đang giải quyết. Giải quyết tức là giải quyết theo gì ạ? Tức là theo quy định, theo thủ tục chuyển nhượng này của luật kinh doanh bất động sản.
Tức là có được không? Có được chuyển nhượng không?
Hiện nay đang chờ ý kiến của các ngành.
Họ tham gia rồi sở mới tổng hợp rồi mới xem xét từng điều kiện theo quy định.
Đủ điều kiện hay không đủ điều kiện, tham mưu nếu đủ điều kiện thì.
Cho phép chuyển nhượng không đủ điều kiện thì từ chối.
Thưa quý vị và các bạn.
Bên cạnh những vấn đề chúng tôi vừa nêu.
Chủ đầu tư sông Đà Nha Trang cũng đã tạo ra không ít bê bối.
Liên quan đến dự án khu dân cư Cồn Tân Lập.
Như chậm trễ việc triển khai thi công dự án.
Và lùm xùm liên quan đến nợ tiền sử dụng đất.
Từ năm 2012 đến năm 2015.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa lần lượt có các quyết định giao đất và giao đất bổ sung.
Cho công ty cổ phần Sông Đà Nha Trang để thực hiện dự án khu dân cư Cồn Tân Lập.
Theo kế hoạch.
Giai đoạn 1, dự án đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng.
Và thi công hoàn thành vào quý 1 năm 2020.
Giai đoạn 2, dự án đầu tư xây dựng các công trình nhà liền kề và biệt thự.
Hoàn thành vào quý 4 năm 2020.
Các công trình cao tầng vào quý I năm 2020.
Nhưng đến nay, dự án vẫn chưa hoàn thành đền bù, giải phóng mặt bằng.
Khu vực dự án vẫn là bãi đất trống.
Còn một số hộ gia đình.
Đang tồn tại ở trên dự án.
Thì tất cả cái này thì Ủy ban tỉnh đã đồng ý cho cưỡng chế.
Nhưng trong cái thời điểm mà.
Có một số thay đổi về lãnh đạo của cái hội đồng đền bù giải phóng mặt bằng.
Nên chưa phê duyệt được.
Có một số yếu tố khách quan.
Cũng như chủ quan của dự án.
Thì tiến độ dự án cũng có chậm.
Có chậm chắc là có khoảng.
Đến 10 tháng gì đó.
Trước đó, hồi năm ngoái.
Sông Đà Nha Trang liên tục chậm nộp tiền sử dụng đất và tiền thuế.
Theo Cục Thuế tỉnh Khánh Hòa.
Dù đến nay cũng đã hoàn thành nghĩa vụ tài chính.
Tuy nhiên thời gian đó.
Hàng tháng Cục Thuế đều có văn bản đôn đốc.
Nhưng chủ đầu tư không hề có động thái tích cực để thực hiện nghĩa vụ tài chính cho dự án. Trước đây thì tại sao mà mình lại chậm nộp cái tiền nghĩa vụ tài chính về tiền sử dụng đất? Cái đó thì chắc.

Chậm.
mình không xin phép một trả lời ở đây
chậm bao lâu nhỉ
mình không nhớ kỹ lắm
8 tháng hay sao.
Thì cái tiền xử phạt đó mình cũng phải nộp rồi.
Sông Đà Nha Trang lại mới tiếp tục xin điều chỉnh quy hoạch của dự án.
theo hướng cao thêm cho một số phân khu cao tầng của dự án.
Nếu được Sở Xây dựng phê duyệt.
Đồng nghĩa với việc.
Sông Đà Nha Trang lại có thể kiếm thêm không ít lợi nhuận.
Bởi vị trí này.
Là đất vàng của thành phố du lịch Nha Trang.
Trong khi đó.
Những phần người còn lại ở dự án.
Vẫn tiếp tục cuộc sống trong điều kiện tồi tệ.
Với sự hồi hộp.
Lo âu thường trực.
Thưa quý vị và các bạn.
Rõ ràng có biểu hiện mập mờ.
Khuất tất trong việc tỉnh Khánh Hòa.
Chấp thuận cho thay đổi mục đích ban đầu.
Của dự án chỉnh trang đô thị.
Mang nhiều ý nghĩa về dân sinh, xã hội.
Việc điều chỉnh đã tạo ra khả năng.
Kiếm được nguồn lợi khổng lồ.
Từ vị trí quá đắc địa của dự án.
Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra.
Là những ai được hưởng nguồn lợi khổng lồ đó?
Khi người dân ở đây.
Chắc chắn đã nhận không ít thiệt thòi.
Vì vậy, họ xứng đáng được nhận.
Một câu trả lời thỏa đáng.
chương trình của chúng tôi ngày hôm nay đến đây
Cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.